Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tp Hcm.
Kiểm tra phát hiện một cơ sở sản xuất mũ bảo hiểm tại huyện Bình Chánh.
Có dấu hiệu làm giả các thương hiệu nổi tiếng.
Kiểm tra tại căn nhà không số thuộc ấp 6 xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh.
Lực lượng chức năng phát hiện có nhiều công nhân gia công, sản xuất hàng ngàn sản phẩm nón bảo hiểm.
Nghi được làm giả các thương hiệu nổi tiếng như nón sơn, chuẩn bị tung ra thị trường Tết.
Tại hiện trường có nhiều máy ép, máy sơn, các loại bình hóa chất, màu sơn.
Nhằm sản xuất các loại nón với độ chính xác cao.
Theo đại diện các công ty có sản phẩm bị làm giả nhãn hiệu, các loại nón bảo hiểm này.
Khi được hoàn thiện sẽ như thật với độ chính xác lên đến 95% mà khách hàng khó có thể phân biệt.
Cơ sở này sản xuất hàng chục ngàn sản phẩm mỗi tháng.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.